Sau 3 ngày xét xử phúc thẩm và nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên y án chung thân đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp, giảm án cho bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường từ 4 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, thì bị cáo Dương Bạch Diệp tại tòa án sơ thẩm và phiên tòa này, bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội, không đồng ý với bản án mà tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên, liên tục kêu oan.
Tuy nhiên, căn cứ vào hồ sơ tài liệu vụ án, tòa cấp phúc thẩm đã đủ cơ sở xác định bị cáo lợi dụng các mối quan hệ để có thể xuất hoán đổi tài sản 57 Cao Thắng.
Hành vi của bị cáo Diệp đã gây hậu quả nghiêm trọng, khiến nhà nước mất quyền sở hữu và quyền sử dụng.

Hành vi của các bị cáo Tài, Nhàn, Dung, hội đồng xét xử cho biết các bị cáo đã tắc trách tin tưởng bị cáo Diệp trong việc hoán đổi đất khiến cho nhà nước mất quyền kiểm soát và quyền sử dụng đối với tài sản 158 Hai Bà Trưng, không xác lập được quyền đối với tài sản 57 Cao Thắng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Với bị cáo Nguyễn Thành Tài, với vai trò là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, bị cáo Tài đã thiếu trách nhiệm trong việc không kiểm tra tính pháp lý căn nhà số 57 Cao Thắng để bị cáo Diệp chiếm đoạt tài sản nhà nước.
Nên hội đồng xét xử bác kháng cáo, tuyên phạt ông Tài 5 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, hội đồng xét xử tuyên giảm nhẹ một phần hình phạt từ 4 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm tù, tuyên giữ nguyên mức án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thành Dung.
Còn với hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề, sử dụng công nghệ cao, 9 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định tạm giữ, lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra.
Trước đó, 18 đối tượng trong một đường dây tổ chức đánh bạc đánh bạc quy mô lớn trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên đã bị bắt giữ.
Tạm giữ số tiền là 1 tỷ 016 triệu 300 nghìn đồng cùng với 15 điện thoại di động.
Các loại, 9 trong số 18 đối tượng trên đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thưa quý vị, là địa bàn giáp danh với 3 quận, 7 phường, có nhiều khu tập thể, số lượng dân ngoại tỉnh sinh sống trên địa bàn đông.
Thêm vào đó, trên địa bàn còn có hai trường đại học và một bệnh viện nên tình hình an ninh trật tự khá phức tạp, đặc biệt là tình trạng trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian vừa qua, Công an phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã lan tỏa nhiều thông điệp tích cực gửi tới người dân nhằm nâng cao ý thức trong công tác phòng ngừa các loại tội phạm.
Và bước đầu, hình thức này đã nhận được sự ủng hộ của quần chúng nhân dân. Đề nghị chủ phương tiện xe máy biển kiểm soát 29U3 1050 có mặt phối hợp cùng công an phường trong việc tuyên truyền phòng chống tội phạm trộm cắp xe máy.
đề ngụy chủ phương tiện xe máy biển kiểm soát hai mươi chín u ba một nghìn năm mươi có mặt phối hợp cùng công an phường trong việc tuyên truyền phòng chống tội phạm trộm cắp xe máy

đề ngụy chủ phương tiện xe máy biển kiểm soát hai mươi chín u ba một nghìn năm mươi có mặt phối hợp cùng công an phường trong việc tuyên truyền phòng chống tội phạm trộm cắp xe máy